Tại Bạc Liêu, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Đã tổ chức lễ công bố tập đoàn Việt Úc là cơ sở sản xuất tôm giống đầu tiên của Việt Nam.
Chính thức được Tổ chức Thú y Thế giới công nhận đạt tiêu chuẩn sản xuất tôm giống an toàn dịch bệnh.
Đây là doanh nghiệp đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam đạt tiêu chuẩn này.
Mở ra bước phát triển mới đối với ngành thủy sản nói chung, ngành tôm giống Việt Nam nói riêng.
Việc tập đoàn Việt Úc được chứng nhận của Tổ chức Thú y Thế giới sẽ là giấy thông hành quan trọng.
Để đưa con tôm Việt xuất khẩu sang các thị trường khó nhất thế giới, góp phần nâng cao chuỗi giá trị tôm Việt Nam.
Đáng chú ý, thời gian qua, tập đoàn Việt Úc đã áp dụng thành tựu khoa học công nghệ vào lĩnh vực con giống.
Xử lý nước, quy trình nuôi tại Bạc Liêu.
Theo đó, việc xây dựng nhà máy xử lý nước hiện đại nhất châu Á, nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kín.
Nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà màng bong bóng do đơn vị áp dụng lần đầu tiên có mặt tại Việt Nam.
Góp phần rất quan trọng đem đến thành công cho tập đoàn.